Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ sẽ đón một đợt mưa rào và rông trên diện rộng.
Nguyên nhân của những cơn mưa này là do một rãnh thấp trong đới gió Tây di chuyển từ Thượng Lào sang.
Riêng vùng núi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Tuy có mưa nhưng do không khí lạnh đã suy yếu nên nền nhiệt có xu hướng tăng nhẹ.
giao động từ 10 đến 20 độ, trời rét đậm, vùng núi có nơi rét hại.
Với miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Trong đêm nay vẫn sẽ có mưa trên diện rộng, sang ngày mai mưa giảm hẳn xuống diện vài nơi.
Nhiệt độ ở miền Trung trong ngày mai bắt đầu tăng trở lại.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh, nền nhiệt ngày tăng lên từ 16 đến 19 độ, trời không còn rét đậm nữa.
Quảng Bình đến Quảng Ngãi, mức nhiệt cao nhất ngày mai là 23 hai mươi 26 độ, trời chỉ còn lạnh về đêm và sáng.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ duy trì trong khoảng 27 đến 30 độ.
Nơi có thời tiết thuận lợi nhất trên cả nước vẫn là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cả hai khu vực đều phổ biến không mưa, ngày nắng, với mức nhiệt cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ.
Còn tại Nam Bộ trong ngưỡng 31 ba mươi bốn độ, có nơi trên 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 6, giật cấp 7, biển động, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, phía Tây có lúc gió mạnh cấp 6, biển động, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào và rông, trời rét đậm rét hại.
gió đông bắc cấp hai cấp ba nhiệt độ từ mười một đến mười chín độ